Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự nổi bật mà chúng tôi vừa cập nhật. Giả danh cán bộ thanh tra Bộ Công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phạm Anh Tuấn sinh năm 1979 ở xã Hồng Quang, huyện Ứng Hòa của thành phố Hà Nội đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố vụ án, bắt tạm giam để điều tra làm rõ. Bước đầu cơ quan công an xác định Phạm Anh Tuấn tự giới thiệu.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an huyện Ân Thi của tỉnh Hưng Yên tiến hành kiểm tra quán karaoke Bảo An KTV tại thôn Ngọc Nhuế, xã Tân Phúc, huyện Ân Thi do Vũ Văn Trường trú tại xã Bãi Sậy, huyện Ân Thi quản lý.
Tại thời điểm kiểm tra thì phát hiện có 8 đối tượng đang bay lắc, có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ một gói chứa chất tinh thể kết tinh màu trắng và các vật dụng liên quan.
Qua giám định, các chất tinh thể trắng thu được là ma túy.
Loại ketamin. Kết quả test nhanh có 7 trên 8 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Được biết, các đối tượng có hộ khẩu thường trú ở nhiều địa phương trong và ngoài tỉnh.
Ngay sau đó, công an huyện Ân Thi đã tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp và tạm giữ tố tụng đối với Vũ Văn Trường và Nguyễn An Phương.
Ở xã Nghĩa Dân, huyện Kim Động về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện công an huyện Ân Thi đang tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với bị cáo Nguyễn Bảo Đảo.
Trú tại huyện Phú Tân của tỉnh An Giang về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 3 tháng 5 năm 2021, Đảo đến công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Thiên Hương ở thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Nhận một gói hàng gửi về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Nhân viên của công ty yêu cầu kiểm tra gói hàng thì Đảo không nhận.
Đi. Do không có người đến nhận gói hàng nên công ty mở kiểm tra thì phát hiện bên trong có một bọc ni lông trong suốt.
Chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy nên trình báo công an.
Qua giám định, tinh thể màu trắng là ma túy dạng methamphetamine, trọng lượng hơn 44 gram.
Trong quá trình điều tra cũng như tại phiên tòa, Đảo khai nhận từ khoảng tháng 11 năm 2020 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Đã mua ma túy đá của nhiều người tại thành phố Châu Đốc và huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đem về phân chia nhỏ bán lại.
Cho nhiều người trong và ngoài địa phương.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Bảo Đảo 15 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ, chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 20 tháng 9 năm 2022, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đồng loạt ra quân.
Xử lý theo 4 nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó thì nội dung xử lý phương tiện vận tải hàng hóa vi phạm quy định về cơi nới.
Thùng xe và chở hàng quá tải trọng, quá khổ nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Và cho đến thời điểm hiện tại thì đã có rất nhiều phương tiện vi phạm bị lực lượng chức năng phát hiện xử lý.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đây là một trong những xe cơi nới thành thùng vi phạm về tải trọng bị đội tuần tra kiểm soát giao thông cao tốc số 1.
Phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát Giao thông phát hiện khi đang di chuyển trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Yêu cầu đầu tiên đối với phương tiện này là chủ doanh nghiệp và lái xe phải tháo rỡ cơi nới, trả lại nguyên trạng kích thước thành thùng xe theo quy định.
Chỉ huy đơn vị đã xác định đây là mục tiêu chính trị quan trọng nhất trong thời gian tới.
Cho nên thì đã huy động toàn bộ quân số và lực lượng để làm sao đó khi xe tải mà xe con cũng như người tham gia giao thông vào cao tốc.
Là phải chấp hành nghiêm, vào cao tốc là phải sạch.
Một là xe tải không quá tải và không cơi nới thành thùng xe chạy.
Đúng tốc độ quy định, không dừng đỗ trên cao tốc làm ảnh hưởng đến các phương tiện lưu thông khác.
Tuy nhiên, công tác xử lý đối với các phương tiện chở quá khổ, quá tải hay thay đổi kích thước thành thùng xe của lực lượng chức năng luôn gặp những khó khăn nhất định.
Các xe sai phạm chuyển hoạt động từ ban ngày sang ban đêm, từ giờ hành chính, lựa chọn lúc lực lượng chức năng giao ca.
Khi lực lượng chức năng lập chốt kiểm soát, các phương tiện né tránh, dừng chờ thành từng đoàn lớn như thế này.
Lái xe vì sợ nêu tên, nêu biển số đã dùng khăn che lại.
Có mặt tại tuyến quốc lộ 21 thuộc địa phận huyện Xuân Mai, Quốc Oai.
Từng đoàn xe có dấu hiệu vi phạm vẫn nối tiếp nhau tung hoành với những logo trên xe như CP.
Có tình trạng lái xe không chấp hành sự kiểm tra của cảnh sát giao thông.
Xe 29H35680 mang logo thống nhất trên kính lái này có dấu hiệu cơi nới thành thùng và không che phủ kín bạt khi chở vật liệu xây dựng.
Lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội ra hiệu lệnh dừng xe.
Lái xe đã cho xe chạy thẳng vào lực lượng tuần tra và không dừng lại.
Đây là hành vi cố tình vi phạm và quyết tâm thông chốt kiểm tra bằng mọi cách.
Trên thực tế thì cán bộ chiến sĩ quá trình làm việc cũng gặp không ít khó khăn.
Cái khó khăn về mặt thời tiết, cái khó khăn về chính các đối tượng vi phạm.
Thì trong quá trình làm việc cũng có nhiều trường hợp là có những cái thủ đoạn đối phó, né tránh, trốn tránh cái sự kiểm tra kiểm soát.
Gây khó khăn cho lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Lái xe thường xuyên là trốn tránh.
Khi mà các tổ chức, các lực lượng để.

Thì các đối tượng để cho những cái cò mồi và những cái hình thức để làm sao lẩn trốn cái cơ quan chức năng, để làm sao lách để mà không có được bị kiểm soát.
Cái thứ hai là về cái hạ tải và cái cắt thành thùng xe vì trên tuyến là dài.
Và cái địa điểm đóng quân là dài trên tuyến và các cái điểm đóng quân đấy thì lại xa khu dân cư.
Cho nên là khó khăn vướng mắc cho việc là cắt bỏ và hạ tải các thành thùng và những cái xe cơi.

Còn tại các tuyến đê của quận Long Biên.
Cũng không kém phần nóng bỏng, các siêu xe này vẫn ngang nhiên hoạt động bất chấp thời gian trong ngày.
Khi được hỏi thì các lái xe đưa ra hàng ngàn lý do biện minh cho mình.
Nhưng mà bây giờ không đi không có việc.
Nhiều cái bọn em nó bất cập ở chỗ đấy, cước đắt thì nó lại không có việc.
Cước cao quá, cạnh tranh thì buộc phải nâng tải.
Cấp cơn bão số 1. Hồi 13 giờ ngày 2 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc, 111,2 độ Kinh Đông trên vùng biển phía nam của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, cách Quảng Ninh khoảng 350 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 118 đến 133 km một giờ.
Giật cấp 15, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 170 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ, trong 6 giờ tới bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km đi vào đất liền phía tây nam của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Và suy yếu dần.
Đến 19 h ngày 2 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,8 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên khu vực phía đông bắc bán đảo Lôi Châu của Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, cảnh báo gió mạnh sóng lớn trên biển.
Vùng biển phía Tây Bắc khu vực Bắc Biển Đông vào ngày hôm nay mùng 2 tháng 7 còn có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 5,5 m đến 7 m, biển động dữ dội.
Và chiều tối nay ngày 2 tháng 7, khu vực huyện đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, phòng cảnh
Sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng Mùa Thị Pàng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi mắt trái.
Và đối tượng Lảo Thị Sày, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại bản Háng Cơ, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Cao 1m56 và có nốt ruồi cách 2 cm sau mép trái.
Phạm các tội danh mua bán trẻ em, mua bán người, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái.
Là đối tượng.
Trang A Chay, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại bản Thao Trải, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Trải, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng này có nốt ruồi cách đuôi lông mày trái 2 cm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1.
quý vị sẽ được bảo mật thông tin
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
lệnh truy nã do truyền hình công an nhân dân và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện